Sở Giao thông Vận tải vừa có tờ trình gửi UBND tp Hà Nội về việc xây dựng đồng bộ nhà chờ xe buýt đạt tiêu chuẩn.
Theo hình thức đối tác công tư với tổng số vốn là gần 1.000 tỷ đồng.
Dự án bao gồm việc xây dựng lắp mới 600 nhà chờ xe buýt, trong đó lắp đặt mới 235 nhà chờ.
Thay thế cho 365 nhà chờ hiện có theo lộ trình và lắp đặt 1.200 biển thông tin quảng cáo tại giải phân cách.
Có bể rộng hơn 2 mét, lắp 25 màn hình cảm ứng đồng bộ Wi-Fi tại một số nhà chờ có vị trí thích hợp.
Phục vụ cho việc tra cứu thông tin du lịch kết hợp với quảng cáo. Dự kiến thời gian xây dựng của dự án là 7 năm.